Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng Việt Nam vừa thực hiện nghiệm thu bàn giao hệ thống y tế từ xa.
Cho bệnh viện Preket Mealea, bệnh viện 179 Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Hệ thống telemedicine có chức năng truyền các hình ảnh, âm thanh, dữ liệu hội chẩn.
Trao đổi trực tuyến nhanh chóng, kịp thời để các bác sĩ đưa ra chẩn đoán, cấp cứu, phẫu thuật.
Điều trị hiệu quả nhất, bảo đảm an toàn cho bệnh nhân.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Đại tướng Ly Sovan, Giám đốc Bệnh viện Quân y Blacket Miali khẳng định.
Hệ thống telemedicine do Bộ Quốc phòng Việt Nam viện trợ có ý nghĩa lớn, góp phần tăng cường quan hệ đoàn kết hữu nghị.
Giữa hai nước Việt Nam và Campuchia nói chung, giữa quân đội và bệnh viện của hai nước nói riêng.
Đồng thời sẽ mang lại hiệu quả thiết thực trong phối hợp cấp cứu điều trị bệnh nhân.
Bệnh viện Preket Mialy và Bệnh viện Quân y 175 là hai đơn vị kết nghĩa từ năm.